Cục Hàng không Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải phương án phân bổ việc khai thác các đường bay nội địa từ ngày 16 tháng 4 năm 2020.
Trên đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được khai thác với tổng tần suất 6 chuyến một ngày, trong đó Vietnam Airlines 2 chuyến một ngày.
Vietjet Air 2 chuyến một ngày, Bamboo Airways 1 chuyến một ngày và Jetstar Pacific Airlines 1 chuyến một ngày.
Các đường bay Hà Nội Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng được khai thác với tần suất 2 chuyến một ngày một đường bay.
Chia đều cho hai hãng Vietnam Airlines và Vietjet Air.